Cư trú ấp Bình Thành, xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, không những không chấp hành mà còn lớn tiếng cự cãi với lực lượng công an xã. Lúc này, để giải cứu cho Linh, Trần Văn Sinh, người địa phương đã dùng kéo nhọn tấn công và gây thương tích nặng cho ba đồng chí công an xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang. Không lâu sau đó, Linh bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ và Sinh bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích. Những vụ việc chống người thi hành công vụ sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật, đồng thời qua đó nhằm cảnh tỉnh, răn đe những đối tượng thiếu ý thức, xem thường lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ. Một nhóm đối tượng từ các tỉnh phía Bắc vào Đắk Lắk thuê nhà để hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố. Hai đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Trung Dương sinh năm 1995 ở thành phố Hải Phòng và Trần Văn Tiến sinh năm 1995 ở tỉnh Vĩnh Phúc. Các đối tượng vào thuê ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi với lãi suất 365% một năm. Hàng ngày các đối tượng sẽ trực tiếp đi thu tiền của người vay. Nếu như khách hàng không có khả năng chi trả thì nhóm này sẽ chửi bới, đe dọa nhằm mục đích thu hồi tiền. Quá trình hoạt động, hai đối tượng này đã chỉ đạo các đối tượng khác cho khoảng 30 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch là hơn 1,3 tỷ đồng và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề và cá độ bóng đá cho vay lãi nặng trong giao dịch dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Kim Phượng, sinh năm 1975, ngụ xã Phú Đông khi đang nhận tiền ghi số đề tại phòng trọ của Phượng.
Thu giữ gồm hai điện thoại di động sử dụng để ghi số đề và 1,4 triệu đồng tiền mặt và Hồ Ngọc Bảo, chú huyện Nhân Trạch, đang cộng phơi đề nhận lại của Trương Thị Duyên Thương với tổng số tiền ghi trên phơi đề gần 205 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt thêm 9 đối tượng cùng ngụ tại huyện Nhơn Trạch, thu giữ hơn 500 triệu đồng tiền mặt, một xe ô tô và nhiều vòng vàng, tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc, mua số đề và cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Một ngày từ 30 triệu đến 50 triệu, còn thu lời lỗ là khoảng 3 triệu đến 5 triệu. Tiếp tục điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Hà, chú xã Phú Đông, huyện Nhân Trạch, là người cho Phượng vay 20 triệu đồng với lãi suất 10% một tháng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Bước đầu cơ quan công an xác định Hà cho nhiều người vay với số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính trên 217 triệu đồng, mức lãi suất từ 134% đến 331% một năm. Chúng tôi sẽ tập trung điều tra mở rộng, phân loại các đối tượng ra các cái tội danh mà củng cố hồ sơ xử lý nghiêm trước quy định theo quy định của pháp luật, sẽ phối hợp với các cái cơ quan tố tụng của huyện đề nghị xử lý án điểm để răn đe các đối tượng khác có mầm móng phát sinh tội phạm trên.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với tiểu mục Sức khỏe 365 sau một ít phút.